Còn về vụ án mạng xảy ra trên địa bàn thành phố Phan Thiết khiến một người chết và hai người bị thương.
Sau 5 ngày thì các đối tượng gây ra vụ án đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng là Trần Ngọc Nam, Nguyễn Đình Ý và Nguyễn Trọng Phúc cùng chú tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Khai nhận tối ngày 16 tháng 2, cả hai điều khiển xe máy trên đường bị một nhóm ba người chặn đầu rồi mâu thuẫn đánh nhau.
Không làm chủ được bản thân, Nam đã lấy dao thủ sẵn trong người tấn công nhóm thanh niên kia.
Khiến một người chết và hai người bị thương.
Để điều tra về hành vi cướp giật tài sản, công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình vào ngày hôm nay.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam Nguyễn Văn Dũng và Trần Hữu Thái.
Cùng chú tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Từ tin báo của một bị hại về việc bị hai nam thanh niên giật túi xách có tổng giá trị thiệt hại khoảng 11 triệu đồng.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Đồng Hới đã phối hợp với các đơn vị.
Điều tra làm rõ Dũng và Thái là hung thủ.
Ngoài vụ cướp này thì hai đối tượng còn gây ra hai vụ cướp tài sản khác với tổng giá trị tài sản cướp giật được khoảng 7 triệu đồng.
Liên quan đến vụ giết người cướp tài sản trên phố đi bộ thuộc thành phố Long Xuyên của tỉnh An Giang.
Vào ngày 12 tháng 12 năm 2021, chiều nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã bắt thêm một đối tượng.
Đó là Trần Văn Sở, trú tại huyện Thoại Sơn của tỉnh An Giang.
Vào tối ngày 12 tháng 12 năm 2021, Tạ Thanh Hải trú tại thành phố Long Xuyên đến phố đi bộ.
Hai Bà Trưng ngồi chơi cùng Dở. Tại đây Hải đã xảy ra mâu thuẫn với Trần Văn Mỹ.
Sau khi dùng khúc cây đánh Mỹ tử vong, Hải móc túi lấy 2,6 triệu đồng và điện thoại của nạn nhân.
Dở chứng kiến sự việc và cũng đi đến chỗ nạn nhân lấy chiếc ví, trong đó có 1,5 triệu rồi rời khỏi hiện trường.
Quá trình điều tra, lực lượng công an đã làm rõ hành vi của Dở chiếm đoạt số tiền 1,5 triệu đồng.
Của Mỹ để tiêu xài cá nhân.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Lý Thành Trọng, 31 tuổi.
Trú tại tỉnh Đồng Nai 14 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn trong chuyện tình cảm, ngày 1 tháng 1 năm 2020, Trọng mang theo con dao tự chế.
Và một con dao Thái Lan xông vào quán cà phê Kim ở xã Phú Đông, huyện Nhân Trạch.
Chém một nhát trúng đầu chị N là chủ quán. Trong lúc hai bên giằng co đã khiến chủ quán bị.
Khi thấy Trọng tiếp tục nắm tóc chủ quán lôi ra ngoài đường thì anh Nguyễn Văn Dũng vào can ngăn.
Trọng liền dùng dao đâm một nhát trúng lưng chủ quán, đâm hai nhát trúng vào vùng bụng và nách anh Dũng.
Hậu quả khiến chủ quán bị thương tật 12%, anh Dũng bị thương tích 11%.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Trần Anh Tuấn sinh năm 1982, giám đốc công ty cổ phần khảo sát và xây dựng công trình.
Thịnh Phát, quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố.
Theo hồ sơ của cơ quan cảnh sát điều tra, trong quá trình thi công xây dựng phần móng thuộc công trình phân pha dây dẫn đường dây 110 kV Vĩnh Long Vũng Liêm.
Có giá trị hợp đồng là hơn 410 triệu đồng. Công ty cổ phần khảo sát và xây dựng công trình Thịnh Phát do Trần Anh Tuấn làm giám đốc đã dùng thủ đoạn gian dối.
Sử dụng chứng chỉ hành nghề giám sát không rõ nguồn gốc, làm khống hợp đồng lao động với hai cán bộ giám sát dân sự để đủ điều kiện tham gia dự thầu và được chỉ định thầu.
Quá trình thực hiện hợp đồng tư vấn giám sát, Tuấn không thực hiện công việc giám sát công trình theo quy định mà chỉ căn cứ vào số liệu, hình ảnh của các đơn vị thi công cung cấp để hợp thức hóa việc giám sát và nghiệm thu công trình.
Trần Anh Tuấn đã quyết toán số tiền thực hiện hợp đồng là gần 170 triệu đồng, số còn lại chưa quyết toán thì bị cơ quan phát hiện.
Do công trình không được giám sát nên các đơn vị thi công đã rút ruột công trình, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng của công trình. Về vụ.